Và mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin có liên quan đến vụ tai nạn thảm khốc.
Xảy ra tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Trong đêm qua, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Bộ Giao thông Vận tải.
Đã có mặt tại Long An để tổ chức họp báo công bố thông tin.
Đồng thời chỉ đạo khắc phục hậu quả của vụ việc cũng như là thăm hỏi động viên các nạn nhân.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ cùng ông Khuất Việt Hùng.
Phó trưởng ban chuyên trách Ban An toàn giao thông quốc gia đã đến Long An.
Để làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh cùng các ban ngành để thông tin cho báo chí.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương khắc phục vụ việc.
Chăm lo cho những nạn nhân đang điều trị tại các bệnh viện và người nhà nạn nhân thiệt mạng. Thế nên là cái ông này xảy ra tai nạn này thì nó có một cái mà mình sẽ là đang là đặt câu hỏi là nghi vấn nha. Thì ngoài phương tiện, ngoài bằng.
Dứt khoát là có vấn đề. Nên những đề nghị anh Sơn là sớm làm rõ ra nhé. Vấn đề gì đấy thì phải cơ quan chức năng điều tra làm rõ. Ví dụ rượu bia chẳng hạn, hay là chất kích thích, hay là có một vấn đề gì đấy chẳng hạn mà không làm chủ được tốc độ. Không nhìn cái này qua clip là mình đã khẳng định được cái này rồi, không làm chủ được tốc độ. Yeah. Thông tin được công bố tại cuộc họp báo, tài xế điều khiển xe container biển số 62C04348 gây tai nạn.
Được xác định là Phạm Thành Hiếu, sinh năm 1979.
Đến 22 h ngày 2 tháng 1, Hiếu đã đến cơ quan điều tra trình diện.
Trích xuất thông tin từ thiết bị giám sát hành trình, lộ trình chiếc xe container gây tai nạn.
Di chuyển tốc độ trung bình từ 45 đến 54 km trên giờ.
Thời điểm gây tai nạn khoảng 50 km trên giờ và không có dấu hiệu sử dụng thắng.
Thông tin về phương tiện xe đầu kéo mang biển số 62C 043.
Kéo theo sơ mi rơ móc mang biển số 62R.
Được đăng kiểm tại trung tâm đăng kiểm.
6202D thuộc trung tâm đăng kiểm Savina.
Đóng trên địa bàn huyện Mỹ Đức, tỉnh Long An.
Đăng kiểm ngày 30 tháng 3 2018 và có giá trị đến ngày 29 tháng 3.
Phương tiện này thuộc quyền sở hữu hợp pháp của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Đức.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Đã khiến 4 người thiệt mạng, 18 người khác bị thương.
Trong đó trung tâm y tế huyện Bến Lức đang điều trị cho 4 bệnh nhân.
Bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm 9 bệnh nhân, còn lại đang nằm trong Bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An.
Bước đầu nạn nhân thiệt mạng được hỗ trợ 10 triệu đồng, nạn nhân bị thương được hỗ trợ 5 triệu đồng.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ nhấn mạnh.
Cơ quan điều tra tỉnh Long An cần sớm khởi tố vụ tai nạn.
Để xử lý những người liên quan theo quy định của pháp luật.
Cũng trong đêm ngày hôm qua, thì lái xe Phạm Thành Hiếu đã ra trình diện cơ quan công an.
Lực lượng chức năng đã đưa Hiếu đến bệnh viện để xét nghiệm các chỉ số.
Và tại đây, Hiếu được thực hiện xét nghiệm hai lần, mỗi lần cách nhau khoảng 3 giờ đồng hồ.
Kết quả thì cả hai lần đều dương tính với heroin và âm tính với các loại ma túy tổng hợp khác.
Về nồng độ cồn thì ở lần xét nghiệm đầu tiên Hiếu có nồng độ cồn cao.
Ở lần xét nghiệm thứ hai thì nồng độ cồn có giảm.
Chuyển sang một thông tin khác, một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản gây chấn động.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đấu tranh làm rõ, bắt giữ ba đối tượng có liên quan.
Số tiền mà ba đối tượng chiếm đoạt lên tới 13 tỷ đồng với phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Vụ việc tiếp tục cho thấy những lỗ hổng trong việc đảm bảo an ninh an toàn của một số ngân hàng hiện nay.
Vào ngày 20 tháng 12, một khách hàng gửi tiền tại một ngân hàng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bất ngờ nhận được tin nhắn thông báo là mình vừa giao dịch rút số tiền là 13 tỷ đồng.
Của hai thẻ tiết kiệm gửi tại hai ngân hàng.
Vị khách này về kiểm tra thẻ tiết kiệm ngân hàng nhưng thấy vẫn còn nguyên nên đã thông báo với ngân hàng.
Tuy nhiên, nhân viên ngân hàng cho biết cuộc giao dịch đã hoàn tất và nhận thấy tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Chỉ huy phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đã báo cáo giám đốc công an tp Hà Nội xác lập chuyên án đấu tranh.
Sau 9 ngày tích cực điều tra truy dấu vết đối tượng bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã bắt giữ nhóm đối tượng gây ra vụ lừa đảo chấn động nói trên.
Đó là các đối tượng gồm Đỗ Đăng Trung sinh năm 1986, Nguyễn Bá Anh sinh năm 1985, cùng chú tại xã Gia Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Chu Thị Thu Hường sinh năm 1981, trú tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận là do có mối quan hệ từ trước đó.
Đỗ Đăng Trung đã đề nghị Chu Thị Thu Hường là trưởng phòng giao dịch một ngân hàng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tìm kiếm thông tin khách hàng có số dư tiền tiết kiệm lớn để chuyển cho Trung.
Và từ thông tin Hường cung cấp, Trung đã làm giả thẻ tiết kiệm của vị khách.
Sau đó đến ngân hàng rút số tiền 13 tỷ đồng mà không bị nghi ngờ.
Hiện công an thành phố Hà Nội đang tạm giữ ba đối tượng là Đỗ Đăng Trung, Chu Thị Thu Hường, Nguyễn Bá Anh.
Để điều tra làm rõ về hành vi làm giả giấy tờ tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đột nhập cửa hàng điện thoại trộm tài sản giá trị trên 300 triệu đồng.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Đình Hồng, 20 tuổi.
Chú tại huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, vào ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Nhận được tin báo của chị Trần Tiểu Oanh, 38 tuổi, là chủ một cửa hàng mua bán sửa chữa điện thoại di động trên địa bàn.
Về việc đã bị kẻ gian đột nhập lấy đi nhiều tài sản có giá trị gồm tiền và điện thoại.
Ngay lập tức, đội hình sự công an quận Thanh Khê đã khẩn trương có mặt, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Sau một ngày đấu tranh, đối tượng Hồng khai nhận chính là thủ phạm của vụ đột nhập nói trên.
Khám xét khẩn cấp nơi ở trọ của Hồng, cơ quan công an đã phát hiện hơn 100 triệu đồng tiền mặt.
Nhiều điện thoại iPhone và phụ kiện các loại, tổng giá trị tài sản ước tính hơn 300 triệu đồng.
Và tại cơ quan công an, Hồng khai nhận đã giao bán thành công một số điện thoại trên mạng xã hội.
Lấy tiền ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Sau hơn 2 tháng thu thập chứng cứ điều tra, vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành triệt xóa.
Điểm hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng và thu hơn 6 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn hỗ trợ đầu tư Đại An.
Có trụ sở tại số 42 đường Dương Quảng Hàm, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Do Trần Đình Quảng sinh năm 1988, trú tại tỉnh Nam Định làm giám đốc, đã thành lập 15 chi nhánh trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Tín dụng đen cho vay lãi nặng bằng hình thức cầm đồ hoặc cầm giấy tờ với lãi suất cao, trung bình từ 5.000 đồng đến 8.000 đồng một triệu.
Tiền vay mỗi ngày. Nếu như người vay trả lãi gốc không đúng kỳ hạn thì các đối tượng cho người đến xiết nợ, đòi nợ trái pháp luật.
Quá trình triệt xóa 15 chi nhánh trên, Công an tỉnh Bắc Ninh đã thu 37 sổ ghi chép vay nợ, hơn 2.600 bộ hồ sơ cho vay.
Với tổng số tiền là hơn 6 tỷ đồng, hơn 500 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện lực lượng công an đang khẩn trương củng cố tài liệu, chứng cứ đối với đại diện các chi nhánh và giám đốc công ty Đại An.
Để lập hồ sơ xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2024.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hải Phòng vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Vào hồi 16 h ngày 1 tháng 1 năm 2019, tại khu vực ngã tư đường Hồ Sen, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, Công an thành phố Hải Phòng đã bắt quả tang đối tượng Lại Đức Phương.
bốn tuổi trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 582 gam ma túy tổng hợp, một xe máy, điện thoại di động và 42 triệu đồng.
Gần 1 tấn mỹ phẩm các loại không có chứng từ, không rõ.
Nguồn gốc xuất xứ vừa bị công an thành phố Hải Phòng phối hợp cùng với Chi cục Quản lý thị trường thành phố kiểm tra và thu giữ.
Kiểm tra tại cửa hàng mỹ phẩm Ngọc Châu số 42 Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 38 thùng các tông, tương đương gần 1 tấn mỹ phẩm, gồm 2.000 sản phẩm mỹ phẩm các loại không có chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ số mỹ phẩm trên được lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng và Chi cục Quản lý thị trường Hải Phòng niêm phong thu giữ để xử lý.
Nguyễn Xuân Cường, 34 tuổi, ở huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, đã mua 10 bánh pháo để tặng bố vợ và người thân sử dụng trong dịp Tết.
Và khi đang nhận số pháo từ xe khách thì đã bị công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện mặc dù phía bên ngoài thùng ghi dòng.
Chữ với nội dung hàng hóa là hai bộ ly trà, nhưng bên trong thì có chứa 10 bánh pháo hoa với trọng lượng 17 kg.
Cường khai nhận đã lên mạng xã hội Facebook đặt mua số pháo trên từ một người tên Dũng ở tỉnh Gia Lai với giá là gần 800.000 đồng một hộp.
Mục đích là để tặng bố vợ và người thân sử dụng trong dịp lễ Tết.
Sau đó, người tên Dũng đã gửi pháo theo xe khách đến Đắk Lắc cho Cường.
Khi Cường đang nhận thùng hàng thì bị bắt giữ.
Người dân vẫn còn chưa chấm dứt nhu cầu sử dụng pháo trái.
Điều này cũng đã tạo điều kiện cho hoạt động buôn lậu pháo nổ tiếp tục hoạt động.
Nhất là vào thời điểm cuối năm, các đối tượng buôn lậu pháo nổ qua các đường mòn biên giới lại nóng lên.
Tìm mọi cách để đưa mặt hàng cấm này vào sâu trong nội địa để tiêu thụ trong dịp Tết.
Mặc dù đã có nhiều vụ các đối tượng bị bắt quả tang cùng với tăng vật ngay tại đường biên hay là trên đường vận chuyển.
Các vụ án đó đều bị xử lý hình sự với mức án hết sức nghiêm minh.
Tuy nhiên do hám lời, các đối tượng buôn bán pháo nổ vẫn lén lút để buôn bán vận chuyển, ghi nhận tại tỉnh Lạng Sơn.
Ngày 26 tháng 12, trạm Tùng Diễn, phòng cảnh sát giao thông đã bắt giữ lái xe Đào Đức Thiện.
Chú tỉnh Thái Nguyên, điều khiển xe đầu kéo vận chuyển 226 kg pháo các loại.
Trước đó vào ngày 18 tháng 12 năm 2018, tại thôn Bản Rọc, xã Thạch Đạn, huyện Cao Lộc.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Bạch Văn Trung, chú tỉnh Vĩnh Phúc và Lăng Văn Phong, chú tỉnh Lạng Sơn.
Điều khiển hai xe mô tô vận chuyển 96 kg pháo nổ.
Em có nhờ Phong đi chở cho em một chuyến pháo ở bên Trung Quốc về. Em giả công cho Phong là 1 triệu.
Phong đồng ý thì đi sang bên Trung Quốc thì em đi theo con đường Thạch Đạn đi vào xã Thanh Hòa.
Thôn Cần Phạc đi thẳng sang Trung Quốc, em mua của một người bên Trung Quốc 4 thùng pháo là vào 5 triệu.
Qua các vụ án cho thấy, các đối tượng buôn bán vận chuyển trái phép các loại pháo chủ yếu lại là.
Người ngoại tỉnh. Các đối tượng lên Lạng Sơn để mua pháo rồi vận chuyển về các tỉnh nội địa phía sau.
Tiêu thụ. Với thủ đoạn phổ biến là thường giấu pháo lẫn với các loại hàng hóa khác, giao cho nhiều.
Đối tượng vận chuyển từng chặng hoặc gửi hàng trên các xe ô tô chở khách. Nếu bị phát hiện, lập tức.
Bị vứt bỏ nhằm trốn tránh trách nhiệm khi bị kiểm tra xử phạt, gây khó khăn rất lớn cho công tác xác minh, điều tra xử lý. Hiện nay do cái sự.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng thì cũng có một số cái trường hợp là bắt đầu có dấu hiệu rao bán trên các mạng xã hội. Thì ngoài ra thì các cái biện pháp vận chuyển về phía sau tiêu thụ thì vẫn sử dụng các cái thủ đoạn đó là cất giấu lẫn trong các loại hàng hóa.
Các loại phương tiện có tính cơ động cao hoặc là xé lẻ.
Sử dụng vận chuyển bằng xe máy thông qua các tuyến quốc lộ 1A, 1B và trong quá trình vận chuyển thì liên tục thay đổi phương tiện, lộ trình và cái phương thức vận chuyển để nhằm đối phó với hoạt động kiểm tra, kiểm soát của cơ quan chức năng. Để chủ động trong công tác đấu tranh ngăn chặn pháo nổ trái phép nhập lậu qua biên giới, lực lượng công an đã đồng loạt ra quân thực hiện đợt cao điểm đấu tranh với các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Trong đó có tội phạm buôn bán vận chuyển pháo nổ.
Từ khi triển khai thực hiện đợt cao điểm đến nay.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ 39 vụ, 49 đối tượng, thu trên 2 tấn pháo. Và bước vào năm 2019 thì để đón một cái xuân Kỷ Hợi thì chúng tôi cũng nỗ lực là sẽ tiếp tục duy trì những kết quả thực hiện của những năm trước, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, trọng tâm là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, rồi tăng cường công tác nắm tình hình, triển khai các biện pháp nghiệp vụ cơ bản, rà soát, xác.
Những đối tượng nghi vấn sử dụng, tổ chức giáo dục răn đe cá biệt, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, đặc biệt là lực lượng phòng chống tội phạm để tổ chức phát hiện, đấu tranh bắt giữ, rồi đưa ra truy tố xét xử nhằm giáo dục răn đe tội phạm và tuyên truyền chung.
Xác định trong thời điểm này, tình hình buôn bán vận chuyển pháo nổ diễn biến phức tạp.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh mạnh với các hành vi buôn bán vận chuyển pháo nổ do Trung Quốc sản xuất, lực lượng công an đã vận động nhân dân chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, tăng cường các biện pháp đấu tranh, kịp thời phát hiện mọi hành vi buôn bán nhập lậu, vận chuyển, tàng trữ pháo, không để pháo lậu lọt sâu vào nội địa, đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trong mọi thời điểm.
Bản tin tiếp tục với thông tin mới nhất về cơn bão số 1, cơn bão đầu tiên của năm 2023.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương thì vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau 240 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Cho đến 10 giờ ngày mai ngày 4 tháng 1, vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau khoảng 300 km về phía Tây Tây Nam, cách đảo Thổ Chu Kiên Giang khoảng 240 km về phía Tây Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm do ảnh hưởng của bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 106,5 độ Kinh Đông.
Do ảnh hưởng của bão số 1, khu vực Nam Vịnh Thái Lan và vùng biển phía Nam Cà Mau có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp.
11, sóng biển cao từ 2 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau bao gồm huyện đảo Côn Đảo và vùng biển các tỉnh từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Bao gồm cả huyện đảo Phú Quốc và đảo Thổ Chu, có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Vùng biển có từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận tiếp tục có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Trước nguy cơ cơn bão số 1 có thể gây ảnh hưởng, các địa phương đã có công văn kế hoạch và chỉ đạo các sở ngành địa phương khẩn trương chủ động.
Triển khai các biện pháp đối phó, hạn chế thiệt hại có thể xảy ra đối với tàu thuyền đánh bắt trên biển và thiệt hại do mưa lớn trong đất liền.
Tại Cà Mau cho đến tối qua, hơn 2.500.
Tàu đánh bắt xa bờ tỉnh Cà Mau đã vào bờ, số tàu còn lại cũng nắm được vị trí cơn bão để tìm nơi tránh trú.
Tỉnh Cà Mau chỉ đạo các địa phương thực hiện nghiêm phương châm 4 tại chỗ 3 sẵn sàng trong công tác phòng tránh ứng phó với bão.
Quản lý chặt chẽ, không cho tàu ra khơi, cân nhắc cho học sinh nghỉ học nếu bão diễn biến xấu.
Công tác di dân cũng đã được sẵn sàng.
Tại Sóc Trăng hiện có khoảng 795 phương tiện tàu thuyền đang hoạt động và neo đậu.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo các đồn hải đội đóng quân vùng ven biển.
Thông báo tới các chủ phương tiện thông tin về diễn biến của cơn bão.
Các phương tiện đánh bắt xa bờ đã liên lạc thường xuyên với lực lượng trực ban tại đất liền.
Và đang tránh xa vùng nguy cơ bão bị ảnh hưởng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Sĩ Nguyên, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Sơn, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Dương Hữu Tùng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Quảng Châu.
Thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên về tội che giấu tội phạm.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Bùi Văn Hưng sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xóm 7, xã Hợp Thành, huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm 0,1 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai nghìn ba trăm hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 069 2321 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.